các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trí. Từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 1, các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc của Cục Cảnh sát Giao thông đã bố trí 125 ca, 470 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, lập biên bản xử lý 344 trường hợp vi phạm, tước giấy phép lái xe 41 trường hợp, ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính trên 300 trường hợp với số tiền là gần 312 triệu đồng.